Xã hội cũng như là các nhà hảo tâm. Huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ là huyện nghèo trong diện được thụ hưởng chính sách 30A của nhà nước từ giai đoạn 2009-2020. Trong năm qua, huyện đã thực hiện các chính sách hỗ trợ nhà ở cho người nghèo trong giai đoạn 2009-2010 theo quyết định 167 của Chính phủ, cho 3.389 nhà ở và đã hoàn thành trong giai đoạn 2009-2010. Tuy nhiên, sau giai đoạn 2010-2015, số nhà ở hộ nghèo của một số người dân bị xuống cấp và có.